Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tiếp tục phiên phúc thẩm xem xét kháng cáo của bị cáo Lê Tùng Vân và đồng phạm.
Liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại nơi gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo kiểm soát viên, các bị cáo ở tỉnh thất Bồng Lai đã bàn bạc, giàn dựng, đăng tải các video lên mạng xã hội nhằm xuyên tạc sai sự thật.
Nhằm bôi nhọ xúc phạm danh dự công an huyện Đức Hòa và nhiều tổ chức cá nhân.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác kháng cáo của các bị cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Lê Tùng Vân.
Và các đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Vào sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 11, hội đồng xét xử tiếp tục nghe bài bào chữa của các luật sư còn lại và ý kiến tranh luận của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nổ súng tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ thêm 6 người.
Như vậy là tổng số người bị bắt.
Vụ này đã lên đến 44 người.
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục truy bắt những nghi can còn lại.
Đối với 6 người vừa bị bắt, Công an Kiên Giang đã khởi tố, ra lệnh tạm giam về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ thêm một ô tô của bị can.
Trong vụ án này, cơ quan công an xác định ngoài đối tượng cầm đầu là Võ Văn Lương.
Ban chuyên án đã xác định thêm ba đối tượng cầm đầu các nhóm nhỏ cùng tham gia là Bùi Đức Ngọc, 30 tuổi, trú tại Hải Phòng.
Nguyễn Quốc Vinh, 40 tuổi, ở huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Và Nguyễn Văn Thái tức là Thái Bút, 34 tuổi, chú thành phố Phú Quốc.
Một đường dây mua bán trẻ em với quy mô lớn liên quan đến các đối tượng ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Vừa bị công an tỉnh Bình Dương triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với 8 bị can về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và làm giả sử dụng tài liệu.
Con dấu của cơ quan tổ chức.
Qua lời khai của những đối tượng bị bắt đã có 31 vụ mua bán trẻ sơ sinh thực hiện chót lọt.
Tuy nhiên, do vụ án phức tạp liên quan đến nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Những người mua và người bán đều giấu thông tin nên đến nay cơ quan công an mới xác định được 7 vụ.
Trong đó có 7 bé sơ sinh bị bán.
Trong 7 bé sơ sinh mà cơ quan công an xác định được, 6 bé đang được các gia đình nuôi dưỡng.
Bé được gửi tạm thời vào cơ sở bảo trợ xã hội.
Những người môi giới mua mỗi bé với giá từ 20 đến 30 triệu đồng rồi bán lại với giá từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đồng thời nhận làm giấy chứng sinh và các giấy tờ khác để hợp thức hóa hành vi mua bán. Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn điện tử, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với doanh số hóa đơn điện tử đã bán đặc biệt lớn trên 25.000 tỷ đồng.
Và trong chuyên án này, cơ quan công an đã làm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Trong đường dây này như thế nào và đối tượng phạm tội đã hợp thức hóa hàng nghìn bộ hồ sơ.
Giấy tờ ra sao để che giấu hành vi phạm tội mua bán hóa đơn.
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Minh Tú sinh năm 1992.
Và Võ Tấn Lộc sinh năm 1997, cùng ở phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng đã mua 228 công ty có người đại diện theo pháp luật đều sử dụng giấy tờ giả.
Địa chỉ ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau đó thiết lập mạng lưới các đối tượng trung gian khoảng trên 400 người có phân công.
Phân cấp nhiệm vụ để khai thác trang thông tin điện tử các doanh nghiệp Việt Nam.
Tìm kiếm để bán hóa đơn giá trị gia tăng điện tử cho rất nhiều đơn vị, doanh nghiệp trong cả nước.
Với doanh số đặc biệt lớn, khoảng trên 25.000 tỷ đồng.
Bước đầu xác định thiệt hại về thuế trên 2,5 nghìn tỷ đồng.
Các đối tượng thu lợi bất chính khoảng trên 1,2 nghìn tỷ đồng. Quy định của nhà nước là cho phép đăng ký thành lập doanh nghiệp được thực hiện bằng hình thức trực tuyến. Thế do đó mà các đối tượng khi sử dụng giấy tờ giả thì dễ dàng.
Được các doanh nghiệp ma và khi sử dụng giấy tờ giả thì việc truy nguyên và việc đấu tranh của các cơ quan chức năng để làm rõ hành vi phạm tội là gặp rất nhiều khó khăn.
Giai đoạn tiếp theo chúng tôi tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Trong cái đường dây mua bán trái phép hóa đơn này và cũng sẽ xử lý nghiêm các đối tượng sử dụng cái hóa đơn.
Để hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn đã bán.
Tú và Lộc thành lập nhiều công ty tài chính cũng với hình thức mua qua mạng Zalo.
Tuy nhiên, người đại diện theo pháp luật của các công ty này đều sử dụng giấy tờ giả.
Đối với các hóa đơn đã bán có mặt hàng cần phải có hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ như cát, sỏi, gỗ, xăng dầu, thực phẩm.
Nguyễn Minh Tú đã mua 32 con dấu giả của các cơ quan có thẩm quyền để thiết lập các bộ hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Ghi trên các hóa đơn khống và chuyển cho doanh nghiệp mua hóa đơn.
Trước đây chúng tôi cũng đã tiến hành điều tra rất nhiều các cái vụ bán mua bán hóa đơn và có những vụ án quy mô cũng rất lớn.
Về cái kiến nghị thì trước đây chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị.
Đối với Bộ Tài chính, với Tổng cục Thuế và Bộ Kế hoạch Đầu tư, đặc biệt là một số cái nội dung liên quan đến cái việc mở tài khoản.
Đăng ký thành lập doanh nghiệp thì liên quan đến các cái sơ hở để liên quan đến cái việc đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Từ những cái thành lập doanh nghiệp, đối tượng đứng ra thành lập là chủ doanh nghiệp nhưng mà lại không đúng cái thông tin.
Cho nên cái việc này là một cái việc liên quan rất khó khăn cho cái công tác điều tra và cũng như cái công tác quản lý.
Đấy là.
Một trong những cái là chúng tôi kiến nghị.
Và sau khi kết thúc cái điều tra các cái vụ án như vừa rồi mà anh em cũng đã báo cáo.
Thì cũng sẽ có cái kiến nghị với các cơ quan quản lý để có khắc phục các cái sơ hở trong quá trình sau này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã thu giữ 228 con dấu của các doanh nghiệp bán hóa đơn.
Và 32 con dấu giả của các cơ quan chức năng, phong tỏa hai tài khoản với số tiền trên 27 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó sẽ tiến hành điều tra và xử lý nghiêm các doanh nghiệp, tổ chức có hành vi sử dụng hóa đơn điện tử giả.
Gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội quyết định vào ngày 2 tháng 11 sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Và 8 bị cáo khác trong vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu để phòng chống dịch cúm AH5N1.
Xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Theo cáo trạng, công ty Dược Cửu Long và được Bộ Y tế đặt hàng sản xuất 5 triệu viên Oseltamivir với giá gần 146 tỷ đồng.
Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc công ty, trong quá trình mua nguyên liệu sản xuất thuốc đã để ra 3,8 triệu đô la Mỹ.
Không báo cáo Bộ Y tế mà dùng số tiền này bổ sung vào vốn hoạt động kinh doanh.
Năm 2010, Thanh tra Chính phủ phát hiện công ty Dược Cửu Long để ngoài sổ sách hơn 3,8 triệu đô la Mỹ nên yêu cầu nộp lại.
Tuy nhiên, bị cáo Hóa chỉ đạo cấp dưới chuyển số tiền này ra nước ngoài.
Thanh toán cho 11 hợp đồng mua nguyên liệu khác không phải để sản xuất oseltamivir.
Cựu Thứ trưởng Cao Minh Quang bị xác định giữ vị trí trưởng ban chỉ đạo giải quyết việc liên quan đến thuốc Tamiflu và Oseltamivir.
Nên có trách nhiệm kiểm tra các vấn đề phát sinh.
Ông Quang từng phát hiện công ty Dược Cửu Long chiếm đoạt 3,8 triệu đô la Mỹ nhưng không chỉ đạo tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Hành vi của bị cáo Cao Minh Quang phạm vào tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ cháy nhà dân khiến hai mẹ.
Con tử vong tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Vào tối ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Văn Nam sinh năm 1983, chú thành phố Châu Đốc về hành vi giết người.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 2 tháng 11.
Thời điểm xảy ra cháy trong nhà của ông Lâm Tuyền Dân sinh năm 1958.
Sinh sống cùng cháu là nạn nhân Thái Cẩm Châu sinh năm 1984.
Và con của Châu là Thái Bảo Trân sinh năm.
2015, ông Dân được.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy phá cửa cứu sống kịp thời, hai người còn lại đã tử vong.
Nghi vấn đây là một vụ án giết người, cơ quan công an đã tổ chức điều tra truy xét.
Và xác định nghi phạm là Trần Văn Nam.
Nam khai nhận chung sống cùng với chị Châu từ đầu năm.
2002 nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Do vậy chị Châu không sung sống cùng Nam nữa.
Vào ngày 2 tháng 11, sau khi uống hết 1,5 lít rượu.
Đối tượng đã phóng hỏa sát hại hai mẹ con nạn nhân.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết vừa triệt xóa một băng nhóm bắt giữ 7 đối tượng.
Gây ra hàng loạt các vụ cướp trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp 7 đối tượng gồm Lý Thanh Quốc, Liễu Bình Hà, Lê Đức Mạnh.
Nguyễn Văn Quang, Phạm Nguyễn Anh Huy, Trác Minh Thuận và Trần Quốc Khánh cùng chú Tây Ninh.
Tăng vật thu giữ là ba xe mô tô, hai mã tấu, một cây chĩa, một cây đao, năm điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đã thực hiện chót lọt 6 vụ cướp tài sản trên địa bàn các huyện Châu Thành, Gò Dầu, Dương Minh Châu.
Cầm đầu nhóm là Nguyễn Liễu Bình Hà và Nguyễn Văn Quang.
Các đối tượng thường sử dụng xe phân khối lớn, dùng khẩu trang che biển số và di chuyển trên các tuyến đường vắng.
Dùng hung khí không chế cướp tài sản của người đi đường.
Lợi dụng sự sơ hở của công ty, nhóm công nhân đã bàn nhau lấy tài sản bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Bùi Hữu Phú, Nguyễn Quốc Vĩ, Lê Thiện Bích về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Ngọc Tấn, Trần Hoàng Nhi về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Các đối tượng cùng chú tại xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Trước đó Phú bàn với Vĩ lấy trộm giày trong công ty bán lại cho mình.
Vĩ và Bích đến khu vực xưởng C của công ty trách nhiệm hữu hạn An Giang Samho.
Tại khu công nghiệp Bình Hòa, huyện Châu Thành và đột nhập lấy trộm 72 đôi giày thành phẩm trị giá trên 150 triệu đồng.
Vĩ bán 72 đôi giày cho Phú với giá 20 triệu đồng, sau đó Phú đem bán lại cho Nhi được 24 triệu đồng.
Số giày mua được, Nhi đem đi tiêu thụ được 68 đôi. Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Phát hiện đấu tranh xử lý nhiều trường hợp liên quan đến tội trộm cắp, mua bán ma túy và các hành vi vi phạm pháp luật.
Kịp thời trao trả nhiều tài sản có giá trị cho người dân.
Đó là hiệu quả bước đầu mang lại sau 2 năm triển khai mô hình phòng chống tội phạm tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Đây cũng là công trình thanh niên tiêu biểu do Đoàn Thanh niên Công an tỉnh và Bệnh viện Trung ương Huế phối hợp thực hiện.
Khu vực nhà chờ tòa nhà ODA, nơi tập trung rất đông người. Đa phần họ đều là người nhà bệnh nhân đến từ các tỉnh thành khác.
Đây cũng là địa điểm các đối tượng thường xuyên thực hiện hành vi trộm cắp, lợi dụng lúc người dân ngủ quên.
Sơ hở rồi móc túi trộm cắp điện thoại, túi xách.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn đóng giả người bệnh vào thăm khám rồi nhanh chóng tiếp cận người lớn tuổi, lấy lòng tin và trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lòng tin của bà con khi mà đưa người thân vào khám chữa bệnh để nhiệt tình cầm hộ tài sản.
Khi bà con lơ là, chúng sẽ cầm tài sản và biến mất.
Thông qua đó thì chúng tôi cũng hướng dẫn cho bà con cách thức để xử lý khi mà trộm cắp tài.

Đó là phải thông báo ngay cho lực lượng chức năng cũng như lực lượng bảo vệ để mà qua đó sẽ khoanh vùng và tiến hành truy xét và truy bắt tội phạm.
Thực tế đã có không ít người trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Qua công tác nắm tình hình, đoàn thanh niên công an tỉnh gồm các chi đoàn phòng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát ma túy phối hợp cùng Bệnh viện Trung ương Huế tổ chức luân phiên các tổ tuần tra vào các khung giờ cao điểm.
Nhắc nhở hàng nghìn lượt người dân đến khám, điều trị và thăm nuôi bệnh nhân cần nâng cao ý thức trong quản lý tài sản. Đây là một cái vấn.
Đề mà vấn nạn, bởi vì thường thường là ở trên bệnh viện thì cũng có rất là nhiều cái gia cảnh khác nhau, giàu cũng có mà đặc biệt nhất là các dân nghèo, cho nên là một cái đồng tiền của họ thôi cũng là giá trị rất là lớn. Vì vậy cũng mong rằng là không phải riêng những người bệnh mà kể cả những người đi chăm bệnh là chúng ta cố gắng làm sao đó là cảnh giác và đồng thời là cùng nhau đoàn kết để khi mà phát hiện là tri hô và bắt kẻ gian.
Đoàn Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và đoàn Bệnh viện Trung Huế, chúng mình đã có sự kết nối rất là khăng khít.
Và có một đường dây nóng luôn luôn thường trực ở các khoa phòng, đặc biệt là các khu nhà chờ.
Các khu bệnh nhân đông là để giúp cho người dân hoặc là bệnh nhân phát hiện những trường hợp nào khẩn cấp.
Những trường hợp nào nghi ngờ.
Tội phạm thì chúng mình sẵn sàng để đến để xử lý và bắt các đối tượng đó.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ, tổ công tác còn kịp thời ngăn chặn, xử lý nhiều vụ việc gây rối an ninh trật tự.
Lồng ghép vào mô hình công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các khoa phòng có nguy cơ cháy nổ.
Cũng được luân phiên kiểm tra, hướng dẫn thường xuyên.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân đến khám và điều trị.
Sau khi phát hiện nhiều vụ tội phạm trộn ma túy và thực phẩm đồ uống để bán cho người tiêu dùng.
Đặc biệt là học sinh, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục lên tiếng cảnh báo về vấn đề này.
Cụ thể, thời gian gần đây, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện vụ bán nước xoài có chứa chất ma túy.
Thủ đoạn của tội phạm ma túy là pha trộn đóng gói dưới dạng thực phẩm chức năng, kẹo, đồ uống.
Như trà giảm cân, nước xoài, nước vui, bột vui, nước tăng lực sô cô la.
Vì vậy, cơ quan công an khuyến cáo người dân không nên sử dụng các loại thực phẩm đồ uống không rõ nguồn gốc.
Cha mẹ cần kiểm soát việc ăn uống sử dụng các loại thực phẩm của con em mình.
Luôn cảnh báo cho con về tác hại của ma túy, đồng thời báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Về việc nghi vấn mua bán các loại thực phẩm nước uống có chứa chất ma túy.
Công an huyện Tam Nông phối hợp với công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại nền đất trống thuộc ấp 1 xã An Hòa, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ số tiền trên 56 triệu đồng.
Ba con gà trống đang mang cựa, 19 xe mô tô và một số tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được công an huyện Tam Nông tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm hành vi đánh bạc trái phép của các đối tượng theo quy định của pháp luật.